Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý, qua hệ thống camera giám sát, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý một nữ tài xế thường trú tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi điều khiển xe đi ngược chiều trên cao tốc Nội Bài - Lào Cai.
Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế thừa nhận hành vi vi phạm của mình là nguy hiểm và cho biết vi phạm do thiếu quan sát, đã đi quá đường dẫn đến đi ngược chiều trên cao tốc 20 m. Đồng thời, nữ tài xế cũng cam kết không tái phạm và nghiêm chỉnh chấp hành các quy định về an toàn giao thông. Với hành vi nguy hiểm trên, lực lượng chức năng đã xử phạt nữ tài xế 17 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 6 tháng và tạm giữ.